Lập tài khoản mạng xã hội giả danh lãnh đạo để nhắn tin mượn tiền rồi chiếm đoạt.
Hai đối tượng Đặng Văn Thực chú tại tỉnh Gia Lai và Đặng Thanh Tùng chú tại tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị công an thành phố Gia Nghĩa của tỉnh Đắk Nông tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, trong thời gian làm công nhân tại tỉnh Đồng Nai, Thực và Tùng đã lập tài khoản mạng xã hội mạo danh lãnh đạo tỉnh Đắk Nông.
Để nhờ mua hàng hóa, vay mượn tiền rồi chiếm đoạt.
Ngày 16 tháng 10, hai đối tượng tiếp tục lập tài khoản mạng xã hội mạo danh một số lãnh đạo của thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi mượn tiền của cấp dưới.
Sau khi lừa đảo được 30 triệu đồng, Tùng và Thực chia nhau tiêu xài cá nhân.
Đến ngày 28 tháng 10, hai đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hiện công an thành phố Gia Nghĩa đang tiếp tục điều tra, mở rộng để xử lý theo quy định.
Thực hiện gần 10 vụ trộm cắp tài sản tại các khu dân cư cao cấp.
Nguyễn Văn Đức, 36 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắc, vừa bị công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 23 tháng 10, trong lúc tuần tra kiểm soát, công an phường Nghĩa Chánh đã phát hiện.
Nguyễn Văn Đức đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đức khai nhận đã thực hiện gần 10 vụ trộm dàn đầu lạnh, cục nóng, block máy điều hòa.
Tại 6 nhà dân ở khu Vincom Shop House và công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Phúc Lập.
Thuộc tổ 6 phường Nghĩa Chánh.
Đối tượng khai nhận từ các tỉnh Tây Nguyên xuống thành phố Quảng Ngãi trộm cắp tài sản.
Hiện công an thành phố Quảng Ngãi đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Đức để tiếp tục điều tra.
Chiều ngày 29 tháng 10, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã triển khai cứu nạn thành công.
Một người nước ngoài bị mắc kẹt bên thác nước chảy xiết.
Nạn nhân bị mắc kẹt tại thác nước cao ở khu vực suối Mơ Khe Răm.
Thuộc địa phận xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Khi tiếp cận thì nam du khách đang mắc tại hốc đá cao giữa thác.
Tuy không bị thương nhưng mà thân nhiệt đang hạ thấp vì thời gian dài tiếp xúc với nước.
Xác định dòng thác chảy xiết nên đội cứu nạn đã cử một tổ cán bộ giàu kinh nghiệm.
Vượt thác, đu dây tiếp cận người và đưa được người bị nạn đến vị trí an toàn.
Sau gần 30 phút, lực lượng cứu nạn của công an thành phố Đà Nẵng.
Đã đưa nam du khách quốc tịch Nga ra ngoài an toàn.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an mới đây cho biết.
Đã ra quyết định truy nã 7 bị can.
Trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị có liên quan.
Liên quan đến vụ án tham mô tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị có liên quan.
Trước đó ngày 25 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 7 bị can.
Về các tội danh vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tham mô tài sản, nhưng các bị can đã bỏ trốn hoặc không biết rõ bị can đang ở đâu.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 7 bị can.
Gồm Nguyễn Thị Thu Hương sinh năm 1974, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Đinh Văn Thành, sinh năm 1971, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Chiêm Minh Dũng, sinh năm 1973, nguyên Phó Tổng Giám đốc.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Trầm Thích Tồn, sinh năm 1961, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn. San Henry Kajian sinh năm 1957, quốc tịch Trung Quốc.
Thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Lam Lee George, sinh năm 1950.
Trú tại tp hcm, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Nguyễn Lâm Anh Vũ sinh năm 1969, nguyên phó giám đốc chi nhánh Bến Thành.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo.
Để mọi cơ quan tổ chức cá nhân biết, phát hiện, bắt giữ.
Yêu cầu các bị can tự giác ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Đồng thời bảo đảm thực hiện quyền tự bào chữa.
Và trình bày các nội dung có liên quan đến vụ án.
Mọi thông tin cần thiết đề nghị liên hệ với điều tra viên Hoàng Hà.
Số điện thoại 097 321 1974, phòng 2, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu, địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk, các già làng, trưởng buôn.
Và cán bộ chính quyền vừa đưa 8 người nhẹ dạ cả tin mắc mưu.
Nghe theo Phunro có liên quan đến vụ khủng bố ở huyện Chư Quynh.
Ra kiểm điểm trước buôn làng.
Tám người vi phạm gồm Y Phách Nie, Y Tem Nie, Y Trinh Nie, Y Phi Nie, Y Bờ Bia, Y Linh Nie, Y Tiêm Nie và Y Nhim Nie.
Ở các buôn của xã Krông Dinh, huyện Mờ Rắc.
Tại đây, cán bộ chính quyền đã thông báo và chính những người này.
Thú nhận trước mọi người về những lỗi lầm sai trái của họ.
Theo đó, từ năm 2019, do nhẹ dạ cả tin, 8 người này đã mắc mưu.
Nghe theo lời xúi giục lôi kéo của Hờ Huynh Eban.
Là đối tượng cầm đầu nhóm Phun Rô trong nội địa, tổ chức gây ra vụ khủng bố ở huyện Chư Quynh.
Vào dạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023 ở huyện Chư Quynh.
Tuy nhiên, sau đó 8 người này đã kịp thời nhận ra âm mưu thâm độc.
Của bọn phản động Phun Rô Lưu Vong và những lầm lạc sai trái của mình.
Nên họ đã không đi theo, không trực tiếp tham gia gây ra vụ khủng bố ở huyện Chư Quynh.
Sau khi làm việc với cơ quan công an thì mới phát hiện ra đó là.

Trước pháp luật nhà nước Việt Nam.
Đó là lời xúi giục tuyên truyền, lôi kéo những cái người nhẹ dạ cả tin theo thôi.
Còn thực ra cái việc đó không có, không bao giờ thành lập được một nhà nước ngoài nhà nước Việt Nam.
Khuyên bà con buôn làng đừng nghe, đừng tin những bọn mà gọi là phản động Phun Rô.
Để mà thành lập một cái nhà nước Đê Ga tự trị.
Đó là những việc mà không có, không bao giờ có.
Họ để xúi giục mình, để tuyên truyền cho mình để xa vợ con, xa buôn làng.
Bây giờ thì ở nhà thì được chính quyền nhà nước khoan hồng với lại cơ quan công an.
Họ tạo điều kiện cho mình.
Ở nhà chăm lo cho vợ con, đi làm kiếm tiền để cho con ăn học.
Tôi mong muốn là bà con trong buôn không nghe theo và không tin những lời kẻ xấu lôi kéo hoặc là tuyên truyền.
Vì việc đó là không có thật và không có ích cho mỗi người dân.
Tôi xin hứa với buôn làng là từ nay về sau tôi không nghe và không theo tuyên truyền của kẻ xấu.
Và tôi mong buôn làng sẽ làm ăn phát triển để được có cuộc sống ổn định hơn.
Cho đến nay, các đối tượng phản động Phun Rô Lưu Vong và các thế lực thù địch ở bên ngoài.
Qua mạng internet và điện thoại di động vẫn lén lút móc nối với các đối tượng xấu bên trong.
Để tung tin tuyên truyền, xuyên tạc, kích động chống phá Đảng, nhà nước ta.
Âm mưu chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân.
Bởi vậy, qua những vụ việc như trên, chính quyền cơ sở cũng như cơ quan công an yêu cầu đồng bào ở các buôn làng.
Cần tiếp tục nâng cao cảnh giác để cùng cán bộ các cấp vô hiệu hóa, phòng chống những âm mưu phá rối.
Góp phần bảo vệ sự bình yên cho các buôn làng Tây Nguyên.
Còn tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Huy, 34 tuổi, trú tại tp hcm.
Để điều tra và làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào dạng sáng ngày 26 tháng 10, Huy điều khiển xe ô tô 7 chỗ chở khách từ xã Phú Cường, huyện Định Quán đi tỉnh Đắk Lắk.
Khi đến địa bàn thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú thì bị tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra ma túy nồng độ cồn.
Qua test nhanh phát hiện Huy dương tính với chất ma túy.
Tiếp tục phát hiện trong xe ô tô do Huy điều khiển, lực lượng công an phát hiện thêm một gói bột màu trắng nghi là ma túy.
Và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản để lấy tiền đánh bạc online.
Ba đối tượng gồm Hoàng Văn Tùng sinh năm 2004, trú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phạm Văn Nhị sinh năm 2001 và Võ Văn An sinh năm 1995 trú tại tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt giữ để điều tra làm rõ.
Chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trước đó, vào khoảng tối ngày 23 tháng 9 năm 2000.
Khi đến một quán điện tử thuộc phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn để chơi game.
tùng thấy xe mô tô biển kiểm soát mười hai d một ba mươi hai nghìn một trăm năm mươi ba của khách
để dưới tầng hai đưa vào khu vực để chơi game
Tầng hầm không rút chìa khóa.
Quan sát không thấy ai, đối tượng đã lấy trộm và nhờ một người quen mang chiếc xe đi cắm được 2 triệu đồng.
Rồi sử dụng hết để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Nhận tin báo của bị hại, công an thành phố Lạng Sơn đã điều tra và bắt giữ Tùng.
Hiện đối tượng đã bị khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại An Giang, sau khi chơi game bắn cá thua hết tiền.
Phạm Văn Nhị và Võ Văn An đã rủ nhau đi trộm xe mô tô.
Bán lấy tiền tiếp tục chơi game thì bị bắt.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận ngày 27 tháng 10.
Nhị điều khiển xe mô tô không biển kiểm soát.
Chở An đến khu vực phường Mỹ Xuyên tìm xe mô tô để trộm.
Khi đến hẻm 9, An phát hiện một chiếc xe mô tô dựng trong hẻm không có người trông coi.
Nên An đến dùng đoàn bẻ khóa trộm chiếc xe.
Sau đó, Nhị đem chiếc xe đi cầm được 3 triệu đồng chia nhau tiêu xài hết.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên.
Đã xác định bắt giữ Nhị và An, đồng thời thu hồi chiếc xe mô tô tang vật vụ án.
Vào tối ngày 28 tháng 10, nhà xe Thành Bưởi thông báo trên fanpage.
Sẽ ngừng vận chuyển khách từ 5 giờ sáng Chủ nhật ngày 29 tháng 10.
Nhiều hành khách đã đặt vé xe Thành Bưởi đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Cho biết hãng thông tin tạm ngưng sẽ chuyển khoản hoàn tiền vé khách đã thanh toán trước.
Và trước đó, trên fanpage của nhà xe Thành Bưởi thông tin ngừng vận chuyển hành khách với lý.
Tịch thu toàn bộ hệ thống máy chủ nên dữ liệu khách hàng bị rối loạn.
Làm thủ công sai sót nhiều, làm ảnh hưởng tới khách hàng.
Và trong ngay tối ngày hôm qua, thông tin này đã được nhà xe Thành Bưởi gỡ khỏi fanpage.
Và kèm theo đó là lời đính chính.
Và theo thông tin báo cáo đính chính thì nhà xe này lên tiếng xin lỗi.
Khi chưa kiểm duyệt kỹ nội dung thông tin trước khi đăng tải.
Thưa quý vị và các bạn, du lịch mạo hiểm đang trở thành.

Khi giúp du khách trải nghiệm được những cảm giác phiêu lưu.
Vụ tai nạn khiến 4 du khách tử vong ở làng Cù Lần ở Lạc Dương, Lâm Đồng.
Đã thu hút sự quan tâm của dư luận.
Và đang đặt ra dấu hỏi là vì sao du lịch mạo hiểm vẫn diễn ra vào mùa mưa.
Đây là thời điểm thiên nhiên có nhiều diễn biến thất thường như mưa gió, bão lũ và sạt lở.
Và đằng sau đó là câu chuyện về trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như là cơ chế chính sách nào để kịp thời chấn chỉnh hoạt động du lịch mạo hiểm này?
Hãy cùng bàn luận về vấn đề này trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Hồng Long, trưởng khoa du lịch.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trước tiên thì mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Chiều ngày 24 tháng 10, bốn du khách Hàn Quốc tham quan cùng đoàn tại khu du lịch làng Cù Lần, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Thì trận lũ quét xuất hiện, cuốn trôi xe và bốn du khách cùng tài xế.
Cả bốn du khách Hàn Quốc đều tử vong, còn tài xế bị thương nhẹ.
Đại diện khu du lịch làng Cù Lần cho hay, tour đi xe UAZ trên suối được du khách thích thú lựa chọn.
Tour này chỉ hoạt động khi suối cạn, ngày xảy ra tai nạn, con suối này cũng ở tình trạng suối cạn.
Theo ông này, đây là lần đầu tiên xuất hiện trận lũ quét như vừa qua trong khoảng 10 năm hoạt động của khu du lịch này.
Ngay sau vụ việc, khu du lịch làng Cù Lần đã bị tạm ngừng.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ. Cùng với đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng.
Đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn GBQ, chủ đầu tư, phối hợp cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân.
Khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã có công điện về khắc phục sự cố lật ô tô do lũ tại làng Cù Lần.
Cùng với đó yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khẩn trương phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Và các cơ quan có liên quan khẩn trương xử lý khắc phục hậu quả sự cố nêu trên theo đúng quy định.
Kịp thời chỉ đạo hướng dẫn các địa phương trong cả nước tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho khách du lịch.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Hồng Long đã đồng hành cùng với tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay của chúng tôi.
Vâng thưa ông, đây đều là những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Nhưng lại một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh về đảm bảo an toàn cho du khách.
Vâng, vậy theo ông, nguyên nhân để xảy ra tình trạng này xuất phát từ đâu ạ?
Tôi cho rằng là nó là nguyên nhân đến từ cả hai phía.
Thứ nhất là từ cái công ty tổ chức các cái hoạt động du lịch mạo hiểm này.
Bản thân họ thì họ thừa biết là những cái quy định của nhà nước và các cái bộ tiêu chuẩn về du lịch mạo hiểm của nhà nước.
Và họ có tính chủ quan trong việc tổ chức này.
Chính vì họ nói rằng là 10 năm chưa bao giờ có những cái sự việc liên quan đến mất an toàn.
Cho du khách cũng như là tai nạn chết người như vậy.
Thì dẫn đến họ chủ quan.
Về mặt địa phương học mà nói thì tôi biết là cái khu vực Đà Lạt.
Thì cái mùa mưa của nó thường diễn ra từ tháng 6, tháng 10.
Và trong cái khoảng thời gian này thường là các hoạt động du lịch mạo hiểm.
Nó bị phụ thuộc rất lớn vào cái điều kiện tự nhiên.
Và điều kiện tự nhiên thì đương nhiên chúng ta không thể điều khiển được cái điều kiện tự nhiên.
Và do vậy đây tính từ cái góc độ của công ty du lịch khai thác.
Cái loại hình du lịch mạo hiểm này họ đã quá chủ quan.
Sau một cái mùa mưa diễn dài từ.
Diễn ra dài, kéo dài từ tháng 6 tháng 10.
Và đương nhiên đấy là phải nói đến cái vai trò của hướng dẫn viên nữa.
Bởi vì có thể là họ sử dụng lái xe như là một cái anh hướng dẫn viên.
Nhưng bản thân anh lái xe này cũng thực sự là cũng có lẽ là cũng chưa được có một cái kỹ năng.
Đào tạo được bài bản.
Góc độ du khách thì tôi nghĩ rằng là bất kỳ một cái du khách đi du lịch mạo hiểm nào.
Đều phải trang bị các kỹ năng, các cái hiểu biết về du lịch mạo hiểm.
bản thân cái loại hình du lịch mạo hiểm này
Du lịch bình thường là chúng ta đã phải có những cái kiến thức kỹ năng rất là cụ thể rồi.
Nhưng đối với du lịch mạo hiểm thì nó không phải là phù hợp cho tất cả các đối tượng.
Thường là nó chỉ phù hợp cho những cái người có cái máu phiêu lưu mạo hiểm.
Cái thứ hai nữa là nó phải là những cái người có sức khỏe.
Và đương nhiên cái thứ ba là phải những người có thực sự có cái kỹ năng kiến thức liên quan đến loại hình du lịch mạo hiểm này.
Vâng, như ông vừa nhắc đến là dường như là bản thân của người hướng dẫn viên.
Người quản lý khu cũng như là điểm du lịch.
Những người mà trực tiếp quản lý và vận hành tour du lịch vẫn còn đang chủ quan và lơ là.
Nên là không lường trước được những tình huống bất lợi xảy ra.
Vậy thì phải chăng là quy trình hay là cách vận hành những cái tour du lịch mạo hiểm kiểu như thế này đang gặp vấn đề ạ?
Rõ ràng nó là cái công việc của cái công tác quản lý và cái vận hành cái quy trình du lịch mạo hiểm.
Ở cấp địa phương cũng như là ở các cái điểm đến.
Thế nhưng mà ở đây khi xảy ra sự việc đáng tiếc thì chúng ta thấy rằng là.
Bản thân khách không.
Tuân thủ các quy định và ngoài ra thì doanh nghiệp cũng không đảm bảo các điều kiện cần thiết.
Lường trước được những cái rủi ro trong du lịch mạo hiểm.
Mà du lịch mạo hiểm đã bản thân trong cái du lịch mạo hiểm nó đã chứa đựng những cái yếu tố mạo hiểm rồi.
Và do vậy nó bị phụ thuộc rất nhiều vào các điều kiện.
Mà đặc biệt là điều kiện về tự nhiên của điểm đến.
Trong đó có khí hậu, thời tiết, nhiệt độ, độ ẩm rồi những cái rủi ro bất ngờ khác.
Như vậy thì ở đây thì chúng ta thừa nhận là cái vai trò của cái đơn vị tổ chức sự kiện du lịch mạo hiểm này.
Cũng như là vai trò của chính quyền địa phương trong công tác quản lý điểm đến.
Và phần nào đó thì thuộc về trách nhiệm của chính những người tham gia vào du lịch mạo hiểm này.
Theo luật du lịch năm 2017 thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có những quy định liên quan đến khách du lịch.
Trong đó thì đặc biệt chú trọng đến việc là bảo đảm an toàn cho khách du lịch.
Và theo luật này thì từ phía cơ quan nhà nước và kể cả phía các khu du lịch và điểm du lịch.
Với những chức năng và nhiệm vụ và nhất là trách nhiệm của mình thì đều.
Phải có những biện pháp phòng tránh rủi ro xảy đến cho du khách.
Vậy thì cá nhân ông thấy là việc thực hiện trong thực tế đang có những bất cập gì xảy ra?
Hiện nay thì chúng ta cái luật du lịch năm 2017 thì thực ra cũng là một cái bước tiến rất lớn về mặt quy định của pháp luật.
Bởi vì nếu như trước đây luật du lịch năm 2005 thì những cái điều khoản liên quan đến du khách nó chưa được hoàn thiện.
Thì đến luật năm 2017 thì đã được hoàn thiện hơn.
Trong đó cái điều khoản về đảm bảo an ninh an toàn cho du khách.
Và cái điều 13 cũng quy định rất là rõ về.
Việc là các đơn vị liên quan, tổ chức cá nhân liên quan.
Khi tổ chức hoạt động dịch vụ thì phải đảm bảo cái an toàn cho du khách.
Thế thì ở đây chúng ta nói cụ thể về vai trò của chính quyền địa phương.
Chính quyền địa phương chính là người cấp phép, giấy phép cho các hoạt động kinh doanh du lịch mạo hiểm này.
Đồng thời là người giám sát kiểm tra các cái hoạt động du lịch ở các cái đơn vị tổ chức, doanh nghiệp mà kinh doanh.
Thế thì nếu mà đẩy xa.
Để xảy ra sự vụ cụ thể như trường hợp ở Đà Lạt.
Thì rõ ràng là cái đơn vị gọi là tổ chức sẽ là phải người chịu trách nhiệm đầu tiên.
Nhưng bản thân người ta sẽ đặt rất cái câu hỏi rất lớn là tại sao mà các cái sự vụ việc nó liên tiếp xảy ra như vậy.
Thế vai trò của chính quyền địa phương ở đâu?
Thế thì lúc này thì chúng ta phải nghĩ tới cái việc là chính quyền địa phương sẽ phải có các hoạt động giám sát thường xuyên hơn.
Kiểm tra thường xuyên hơn, định kỳ hơn.
một lần nữa xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo